Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh, Tổng công ty Cửu Long và các đơn vị có liên quan trong việc đấu thầu và thu phí tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương. Vào ngày 24 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét.
9 bị can, ra lệnh bắt tạm giam 6 bị can gồm Dương Tuấn Minh, nguyên Tổng Giám đốc, Dương Thị Trâm Anh, nguyên Phó Tổng Giám đốc và Nguyễn Thu Trang, nguyên Phó phòng Đầu tư và Quản lý đấu thầu Tổng Công ty Cửu Long về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
3 điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015. Tạ Đức Minh, Phạm Tấn Hoàng và Đinh Thị Trung, nhân viên công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng. Ra lệnh tạm giam 3 bị can gồm Đinh Ngọc Hệ, Phạm Văn Diệt, giám đốc điều hành và Vũ Thị Hoan, tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện ba bị can đang bị tạm giam trong vụ án khác.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự khác.
Một nhóm đối tượng chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe mô tô tại các địa bàn giáp danh vừa bị công an huyện U Minh, tỉnh Cà Mau triệt xóa.
Từ trình báo của các bị hại, công an huyện U Minh đã vào cuộc điều tra.
Cho đến ngày 23 tháng 10, công an huyện đã mời 4 đối tượng gồm Trần Văn Đô, Phạm Sơn Ca, Nguyễn Văn Linh và Huỳnh Minh Châu lên làm việc.
Qua đó, các đối tượng đã khai nhận thực hiện một số vụ trộm cắp và tiêu thụ xe mô tô trên địa bàn huyện trong thời gian gần đây.
Trong đó Đô và đối tượng Nguyễn Văn Khôn chú huyện U Minh đã thực hiện hành vi trộm, còn các đối tượng còn lại đóng vai trò tiêu thụ.
Sau khi trộm xong, các đối tượng nhanh chóng đục xóa các số máy số khung chuyển sang địa bàn khác để tiêu thụ và ngược lại.
Tính đến thời điểm hiện nay, Công an huyện U Minh đã thu giữ 7 xe mô tô các loại và đang tiếp tục phối hợp cùng với các địa phương khác trong tỉnh khai thác mở rộng vụ án.
Cũng tại Cà Mau vào sáng ngày hôm nay, hỏa hoạn đã thiêu rụi hoàn toàn một căn nhà dân.
May mắn là không có thiệt hại về người, cả 7 em nhỏ và một phụ nữ trong căn nhà đều thoát nạn.
Vào khoảng 3 giờ sáng, ngọn lửa đã bất ngờ bùng phát dữ dội tại căn nhà sàn của gia đình ông Võ Văn Thêm tại ấp Xẻo Mắm, xã Tân An, huyện Ngọc Hiển.
Trong nhà có con gái ruột của vợ chồng ông Thêm vừa mới sinh và 7 đứa trẻ đang ngủ.
Phát hiện ra cháy, người mẹ nhanh chóng ôm con nhỏ chạy ra khỏi nhà và truy hô nên tất cả đều may mắn thoát nạn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, chính quyền địa phương đã kịp thời có mặt để hỗ trợ đưa các cháu nhỏ ra khỏi đám cháy.
Lực lượng công an, dân quân tự vệ cùng người dân đã tích cực chữa cháy. Ước tính thiệt hại trên 90 triệu đồng.
Nguyên nhân vụ cháy được xác định ban đầu là do chập điện.
Lãnh đạo địa phương đã đến thăm hỏi, động viên tinh thần và hỗ trợ cho gia đình bị hại, bị nạn.
Theo dự báo, trong những ngày tới tại thành phố Hồ Chí Minh có thể xảy ra đợt triều cường với mức nước tăng cao, có thể lên tới 1,63 m.
Và để phòng tránh các tai nạn điện có thể xảy ra, Tổng công ty Điện lực Tp Hcm khuyến cáo khách hàng.
Sử dụng điện và người dân khi có mưa to gió lớn, chiều cường ngập úng.
Cụ thể, người dân nên bố trí chỗ lắp đặt đường dây dẫn điện, ổ cắm điện, thiết bị sử dụng điện trong nhà.
Cao hơn mức nước thường ngập lụt ẩm ướt.
Lắp thiết bị đóng cắt có tính năng chống dò điện phù hợp, nên cắt nguồn điện cung cấp cho các thiết bị sử dụng điện.
Lắp đặt ngoài trời các bảng hiệu quảng cáo khi trời mưa to gió lớn.
Không đứng trú mưa ở tại chân cột điện dưới mái hiên trạm biến áp, không chạm trực tiếp vào cột điện, dây nối đất.
Dây chẳng cột điện, thùng điện kế, thùng cầu dao.
Không lên sân thượng mái nhà nơi có đường dây điện băng qua, không tự ý sửa chữa đường dây, thiết bị điện ở ngoài trời.
Ngắt nguồn điện nếu như khu vực trong nhà bị ngập nước hoặc là bị mưa làm ướt sàn.
Tuyệt đối không được sử dụng công trình điện làm phương tiện vật dụng công trình dân sinh như là máy che mưa.
Căng dây lều bạt hay là làm hàng quán hoặc neo đậu ghe thuyền.
Nên tránh xa, cảnh báo cho mọi người xung quanh biết và lập rào chắn khi phát hiện cột điện bị ngã đổ.
Dây điện rơi xuống đường, ruộng hay là ao hồ và báo ngay cho trung tâm chăm sóc khách hàng 1900.

Hoặc gọi điện báo số 114 cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ thành phố khi có tai nạn điện xảy ra.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Kính thưa quý vị và các bạn, một chiếc xe tải đã bốc cháy sau khi mất lái, tông vào dải phân cách rồi lật ngang.
Sự cố làm giao thông trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh ùn tắc nghiêm trọng.
Thời điểm trên, xe tải biển số 51.
C 7428 lưu thông trên quốc lộ 1 hướng từ miền Tây lên thành phố Hồ Chí Minh.
Khi qua giao lộ với đường Huỳnh Bá Chánh, huyện Bình Chánh, tp Hcm thì bị mất lái tông vào giải phân cách giữa đường.
Chiếc xe sau đó lật ngang sang làn đường xe gắn máy.
May mắn là nhiều người đã kịp tránh nên không bị thương.
Trong quá trình này, nhiên liệu trong xe tràn ra đường gặp tia lửa điện đã làm xe bốc cháy.
Người dân huy động nhau dập lửa, giải cứu tài xế ra ngoài.
Vụ việc còn khiến giao thông qua khu vực ủng tắc cục bộ.
Sáng ngày 27 tháng 10, tại trường Đại học Mở Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức Ngày hội tuyển dụng việc làm bán thời gian năm 2000.
Với sự tham gia từ 25 doanh nghiệp lớn đang hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo khảo sát sinh viên nhập học vào trường Đại học Mở Thành phố Hồ Chí Minh thì 93% có nguyện vọng đi làm thêm.
Sinh viên bày tỏ nguyện vọng đi làm thêm để kiếm thêm thu nhập, để trải nghiệm thực tế.
Cải thiện kỹ năng và để mở rộng mối quan hệ.
Ngày hội tuyển dụng việc làm bán thời gian năm 2019 dành cho sinh viên dựa trên 3 tiêu chí.
Uy tín, an toàn và phù hợp với việc học.
Nhà trường kết nối các doanh nghiệp sẽ mang đến cho các bạn sinh viên những công việc bán thời gian phù hợp với bản thân.
Đặc biệt là mùa làm việc thời vụ cuối năm 2019, Tết 2020.
Từ đó, sinh viên có thể tự tạo thêm nguồn thu nhập cho mình, đồng thời có thể trau dồi các kinh nghiệm thực tiễn.
Rèn luyện các kỹ năng giao tiếp ứng xử, hỗ trợ cho sự nghiệp trong tương lai. Thực sự thì năm nay em là sinh viên năm 3 rồi nên là em rất là hy vọng mà tìm một cái công việc mà nó có thể là hỗ trợ cho cái.
Công việc của em sau này nó đúng với chuyên ngành của em hơn. Vì vậy nên là em quyết định sẽ tham gia cái ngày hội việc làm này, tại vì nó có rất là nhiều doanh nghiệp phù hợp với công việc hiện tại em đang tìm kiếm ạ. Mình mới lên đây nên là chưa có hiểu về những việc làm đó, sợ là sẽ gặp những vấn đề khó khăn hay là bị lừa đảo, nên là em rất là cần những nhà tuyển dụng có thể là tư vấn cho em có thêm cơ hội để trau dồi bản thân.
Việc tổ chức ngày hội đúng dịp các tân sinh viên vừa nhập học, phần nào giúp các bạn tránh được nhiều chiêu trò dụ dỗ làm thêm.
Với mục đích trục lợi cho các cơ sở không uy tín, tránh tiền mất tật mang.
Thưa quý vị, sai phạm của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Thủ Đức tồn tại hàng chục năm nhưng không bị xử lý.
Đã cho thấy công tác quản lý về trật tự xây dựng trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có quá nhiều lỗ hổng.
Phải chăng khi báo chí phanh phui vụ việc điển hình thì chính quyền thành phố mới vào cuộc quyết liệt?
Theo báo cáo của Sở Xây dựng Tp Hcm, tình trạng vi phạm trật tự xây dựng diễn ra phổ biến và phức tạp.
Trên địa bàn tp hcm, nhất là tại các quận quyện vùng ven như quận 12, quận Thủ Đức.
huyện Hóc Môn, huyện Bình Chánh.
Trong đó, lỗi xây dựng không phép chiếm 51,2% trên tổng số công trình vi phạm.
Trường hợp đủ điều kiện cấp phép chiếm tỷ lệ 26,5% trên tổng số công trình xây dựng không phép.
Còn lại là không đủ điều kiện cấp phép.
Liên quan đến hoạt động xây dựng không phép của một số cán bộ quận.
Chiều 22 tháng 10, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân.
Cùng lãnh đạo Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố đã có buổi làm việc với quận Thủ Đức.
Để đưa ra hướng giải quyết vụ việc.
Theo đó, Thủ Đức là một trong những địa bàn nóng về vi phạm trật tự xây dựng.
Tháng 3 năm 2019, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Tp hcm đã kỷ luật cảnh cáo ông Trần Văn Dũng.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Thủ Đức và ông Nguyễn Nam Hải.
Trưởng phòng quản lý đô thị quận Thủ Đức và một số lãnh đạo phường Linh Đông, phường Tam Phú.
Vì đã để xảy ra chậm xử lý các công trình vi phạm trật tự xây dựng. Mình kỷ luật đến 8 tập thể, 28 cá nhân. Mà ngày 25 tháng 2 là mình kỷ luật đồng chí Ủy viên thường vụ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận, thường vụ quận ủy cách đây 7 tháng mà vẫn chưa là một cái gì đó mang tính răn đe. Vậy điều đó mình suy nghĩ gì về công tác cán bộ của chúng ta? Tôi nghĩ là cái việc thứ nhất, đánh giá 9 tháng phải sâu hai cái điều đó. Việc thứ hai là đánh giá thật sâu sai phạm 7 công trình này.
Ở đây mình đã không chỉ dừng lại ở vấn đề gọi là một đồng chí là thường vụ phó chủ tịch hội đồng dân mà nó còn cái gì khác.
Tại buổi họp báo cuối buổi kiểm tra làm việc, lãnh đạo quận Thủ Đức thừa nhận xử lý vụ việc sai phạm này là chậm, sẽ rút kinh nghiệm, đồng thời kiên quyết xử lý cán bộ sai phạm với tiêu chí không có vùng cấm, không có ngoại lệ và không loại trừ ai.
Trước mắt là Ủy ban nhân dân quận sẽ kết luận tất cả những cái việc liên quan tới các công trình sai phạm nào theo đúng quy định pháp luật, và đồng thời thì cũng tuyên truyền tiếp tục và cũng theo cái vận động là gia đình các đồng chí có liên quan và đặc biệt là các thành viên trong gia đình sẽ thực hiện cái việc khẩn trương tự nguyện tháo dỡ theo cái kết luận sai phạm của Ủy ban nhân dân, rồi đồng thời cũng.

Tuy nhiên chúng ta phải có giải pháp tổng thể. Đối với những dự án treo, nếu khả thi thì sớm triển khai, còn không thì xóa dự án để người dân có thể xây dựng nhà cửa, yên tâm ổn định cuộc sống.
Tránh trường hợp nhiều nơi người dân khốn khổ vì dự án treo, hạ tầng xuống cấp, ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị và xảy ra kiện tụng, tranh chấp kéo dài.